Sáng nay mùng 7 tháng 7, trong khuôn khổ kỳ họp thứ 15 Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội khóa 15.
Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội đã thông qua nghị quyết quy định khu vực không được phép chăn nuôi gia súc, gia cầm.
Và chính sách hỗ trợ di rời những cơ sở này.
Khu vực bị cấm chăn nuôi gia súc, gia cầm gồm các phường thuộc 12 quận.
Bốn phường thuộc thị xã Sơn Tây gồm Sơn Lộc, Quang Trung, Ngô Quyền và Lê Lợi.
Các thị trấn của năm huyện cũng bị cấm gồm thị trấn Phùng, huyện Đan Phượng, Trạm Trôi, huyện Hoài Đức.
Đông Anh huyện Đông Anh, Châu Quỳ và Yên Viên huyện Gia Lâm, Văn Điển huyện Thanh Trì.
Khu trung cư tập thể cũ, khu đô thị nằm trên huyện thị xã cũng bị cấm chăn nuôi gia súc gia cầm.
Thời hạn di rời hoặc chấm dứt hoạt động cơ sở chăn nuôi là từ khi nghị quyết có hiệu lực đến ngày 31 tháng 12 năm 2023.
thành phố hà nội sẽ dành trên mười ba tỷ đồng để hỗ trợ chuyển đổi nghề cho người dân trong giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
2020-2023. Cũng trong sáng nay, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội đã đồng ý điều chỉnh giảm 34 dự án thu hồi đất với diện tích gần 80 ha. Và
15 dự án chuyển đổi mục đích sử dụng đất trồng lúa năm 2020, bổ sung danh mục 352 dự án thu hồi đất bổ sung năm 2020 với diện tích trên 1.300 ha.
Bổ sung danh mục 230 dự án chuyển mục đích đất trồng lúa, rừng phòng hộ, rừng đặc dụng năm 2020.
Với diện tích trên 400 hectare.